Điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và tạm giam 4 tháng đối với Phan Văn Công, 26 tuổi, ngụ tại xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi giết người.
Vào sáng ngày 10 tháng 2, sau khi đi nhậu ở nhà người quen về, Công cùng với một cậu ruột là Cao Tôn Bảo đến nhà anh Hoàng Huynh, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long để nhậu tiếp.
Tại đây giữa Công, Bảo và Huynh đã xảy ra cự cãi dẫn đến đánh nhau.
Trong khi cả ba người đang xô xát thì Cao Hoàng Sơn là em trai của Huynh xông vào can ngăn.
Hậu quả, Huynh và Sơn đã bị Công chém trọng thương, nhưng do vết thương quá nặng nên Sơn đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Còn Huynh đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Sau thời gian tích cực điều tra, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cũng đã kết luận điều tra, đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Chia Vũ Hảo, 25 tuổi, trú tại tỉnh Kiên Giang.
Về tội cướp giật tài sản.
Theo kết luận điều tra, bị can Hảo không nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài, Hào đã điều khiển xe máy đi quanh các tuyến đường của thị trấn Long Thành.
Khi phát hiện con mồi sơ hở trong việc quản lý tài sản thì áp sát ra tay cướp giật rồi nhanh chân tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Hào khai nhận đã thực hiện trót lọt 5 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn, chiếm đoạt gần 52 triệu đồng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh và mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem.
Các chương trình khác của chúng tôi trên antv.